Trong tuần này sẽ có 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna về Việt Nam.
Và đây là lô vaccine do chính phủ Hoa Kỳ viện trợ thông qua cơ chế COVAX Facility.
Bộ Y tế cho biết Pfizer cũng đã đồng ý tăng số lượng vaccine covid mười chín cung cấp cho Việt Nam.
Trong quý 3 từ 3 triệu lên 3,5 triệu liều và đồng ý bán thêm 20 triệu liều trong năm 2021.
Nâng tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến bán cho Việt Nam là 51 triệu liều.
Tăng 20 triệu liều so với kế hoạch.
Như vậy là ngoài 105 triệu liều đã cam kết, đã ký hợp đồng.
Triệu liều đang đàm phán và có khả năng sẽ được ký.
Thì dự kiến trong năm 2021 và đầu năm 2022, Việt Nam dự kiến có tổng cộng